Tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn đã bắt đầu bước vào vụ na năm 2019.
Để góp phần hỗ trợ cho bà con thuận tiện trong việc buôn bán, đưa những quả na chi lăng đến với tay người tiêu dùng trên cả nước.
Các hoạt động xúc tiến thương mại cũng đã được quan tâm và thực hiện.
Do thời tiết khí hậu nên sản lượng na chi lăng năm nay thấp hơn so với năm 2018.
Tuy nhiên, giá na năm nay giao động từ 30 đến 80 nghìn đồng một kg.
Đây được đánh giá là mức giá cao hơn so với mọi năm nên người dân trồng na tại đây hết sức phấn khởi.
Để có được điều này, ngay từ đầu năm 2019, Ủy ban nhân dân huyện Chi Lăng đã tuyên truyền vận động người dân.
Sản xuất na tuân thủ các tiêu chuẩn VietGAP, hữu cơ nhằm nâng cao chất lượng, giá trị sản phẩm cũng như thuận tiện hơn cho việc tiêu thụ.
Qua các phương tiện thông tin đại chúng thì chúng tôi tăng cái thời lượng.
Quảng bá truyền thông, xúc tiến thương mại và chúng tôi tập trung vào thị trường Hà Nội và thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, bằng việc tổ chức Ngày hội Na Chi Lăng và tuần lễ quảng bá kết hợp diễn đàn sản xuất và tiêu thụ sản phẩm Na Chi Lăng.
Tỉnh Lạng Sơn kỳ vọng đây sẽ là cơ hội để quảng bá thương hiệu Na Chi Lăng.
Cũng như tìm kiếm đối tác, ký kết các hợp đồng tiêu thụ sản phẩm na hướng tới xuất khẩu.